Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đang trên đà suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa, có nắng nhiều với nền nhiệt độ tăng nhẹ.
giao động từ 22 đến 31 độ.
Tuy nhiên từ đêm mai, khi rãnh gió Tây được thiết lập trở lại.
Và sau đó là kết hợp với áp cao lục địa từ phía bắc di chuyển xuống.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại, cục bộ có điểm mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có thể xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất nguy hiểm.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai tăng lên ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Và sau đó từ chiều tối ngày 19 tháng 5 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Với nhiều điểm có mưa vừa, mưa to đến rất to, đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa chỉ còn xuất hiện cục bộ với lượng không đáng kể.
với nền nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 22 ba mươi một độ.
Sau đó cũng do ảnh hưởng của hình thế gây mưa nên từ ngày 20 tháng 5.
Mưa rông có dấu hiệu tăng dần ở phía Bắc và sau đó thì sẽ lan xuống toàn khu vực.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, đi kèm với lốc, sét và gió giật mạnh trong mưa rông.
Đến với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, mưa vẫn duy trì ở diện giải rác và tập trung chính vào chiều tối và đêm.
Nền nhiệt tại đây ít thay đổi, ngày đêm giao động từ 22 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên đang vào thời kỳ chịu ảnh hưởng chính của gió mùa Tây Nam.
Và trong 3 ngày tới, hoạt động của gió mùa Tây Nam có xu hướng gia tăng cường độ.
Nên mưa rông có xu hướng tăng mạnh, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Cần chú ý đề phòng lốc, xét và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây có xuống giảm nhẹ.
giao động từ 19 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Nên cũng có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày giao động từ 31.